Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm.
Công an các quận huyện tại tp hcm tiếp tục khởi tố bắt tạm giam nhiều bị can.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 12 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Và một bị can về hành vi đưa hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 5005V.
Ở phường An Phú Đông, quận 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can về các sai phạm liên quan đến kiểm định xe cơ giới.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 5014D ở xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 7 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5003 V.
Có địa chỉ tại phường Tam Bình và chi nhánh 1 địa chỉ khu phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Trước đó vào cuối tháng.
Tháng 12 năm 2022, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét khẩn cấp các trung tâm nêu trên.
Việc khởi tố được thực hiện công khai.
Việc khởi tố được thực hiện khi Công an tp Hồ Chí Minh mở rộng điều tra sai phạm.
Tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và các tỉnh thành phía Nam.
Triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Vào dạng sáng ngày 30 tháng mười hai năm 2022.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
phối hợp cùng với các trung tâm đăng kiểm
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an quận Ba Đình đã bất ngờ đột kích quán bar Grammy.
Có địa chỉ tại số 360 Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội.
Phát hiện nhiều hành vi vi phạm liên quan đến ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, bên trong quán có 181 người gồm 58 nhân viên và 123 khách.
Kết quả test nhanh ma túy có 58 trên 181 đối tượng dương tính với ma túy.
Gồm 4 nhân viên và 54 khách hàng.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện 6 bàn có ma túy.
Vật chứng thu giữ là gần 2,9 gam kentamin, 1,2 gam ma túy MDMA.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã củng cố tài liệu.
Ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp và ra lệnh bắt giữ đối với 7 đối tượng.
Là khách đến quán bar Grammy điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, cơ sở kinh doanh Krami mới mở cửa trở lại từ ngày 31 tháng 11 năm 2022.
Nhưng hoạt động như quán bar, vũ trường trá hình.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố tài liệu.
Làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng là Trần Văn Minh sinh năm 1995 và Phan Mạnh Duy sinh năm 1994.
Cùng chú tại tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị bắt quả tang vận chuyển trái phép gần 2 tạ pháo.
Theo đó, Minh và Duy bị phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô đi từ hướng xã Bính Xá.
Đến thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Trên xe các đối tượng vận chuyển trái phép.
Thùng pháo hoa có trọng lượng 181 kg do Trung Quốc sản xuất.
Là tỉnh miền núi biên giới phía Tây Bắc Tổ quốc.
Thói quen sử dụng vũ khí tự chế để bảo vệ mùa màng.
Đối với người dân tộc thiểu số trên địa bàn Lai Châu như là một tập quán lâu đời.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Lai Châu đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân tự nguyện.
Giao nộp vũ khí vật liệu nổ, đồng thời tăng cường đấu tranh.
Với các đối tượng có hành vi mua bán, sử dụng, tàng trữ trái phép.
Vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Tỉnh Lai Châu có 20 dân tộc cùng chung sống.
Trong đó trên 87% đồng bào dân tộc thiểu số.
Trước đây, đồng bào dân tộc có thói quen dùng vũ khí để săn bắn.
Bảo vệ ruộng nương, làm lễ tang nên trong các gia đình.
Thường giữ các loại vũ khí tự chế, gây ra những hậu quả đáng tiếc khi sử dụng.
Nhưng giờ đây, thói quen này đã thay đổi từ những buổi trò chuyện tuyên truyền của công an xã. Chúng tôi đã giải thích cho họ rõ là hiện nay là cái đời sống đã được nâng lên rồi, kinh tế xã hội phát triển, văn minh lên rồi. Thế thì cái việc sử dụng vũ khí vật liệu nổ này nó không còn phù hợp với giai đoạn hiện tại nữa. Đấy, thì sau khi mà bà con được nghe lực lượng công an đến tuyên truyền, đến vận động, giải thích cho họ về cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng, quy định của nhà nước về lĩnh vực an ninh trật tự thì bà con cũng đã dần dần thấu hiểu.
Tự giác mang đến cơ quan công an, mang đến chính quyền địa phương giao nộp những cái vũ khí còn cất giấu tại gia đình. Lai Châu có 23 xã biên giới tiếp giáp với tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Nhiều đối tượng xấu lợi dụng đường biên giới đưa vũ khí, pháo từ nước ngoài vào Việt Nam.
Để tăng cường công tác quản lý, Công an tỉnh Lai Châu tập trung đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động quần chúng nhân dân tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đồng thời tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm trong lĩnh vực này.
Các cái đơn vị xã, thôn bản đấy có những cái ký cam kết để không để xảy ra các cái tình trạng pháo nổ trong dịp Tết. Đấy là thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cũng sẽ tuyên truyền vận động đối với lại cái cá biệt đối với lại bà con dân tộc trong cái vấn đề về các cái thói quen về sinh hoạt liên quan đến cái vũ khí tự chế. Và cái thứ ba nữa là trong cái đặc biệt là đối với tỉnh Lai Châu là cái tuyến đường biên giới là rất giáp với Trung Quốc cũng rất dài, cho nên là sẽ tập trung tuyên truyền với bà con ở thôn bản để làm sao cho trong cái công tác mà vận động quần chúng nhân dân.
Để phát hiện đối với các vi phạm về pháo và vật liệu nổ.
Thực tế cho thấy, việc đẩy mạnh hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về công tác quản lý, thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đã góp phần ngăn chặn tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Công an tỉnh cũng đã xây dựng một kế hoạch tổng thể, trong đó thì.
Đối với lại các đơn vị nghiệp vụ và các đơn vị quản lý hành chính và cũng đã có cái rà soát theo tuyến.
Phối hợp cùng với lại cả các cơ quan quản lý nhà nước như hải quan.
Để làm sao cho kiểm soát được tối đa các lượng hàng hóa nhập cảnh vào Việt Nam.
Làm sao đảm bảo không để lọt các cái pháo lậu trên địa bàn.
Kết quả rất là đáng kể, ví dụ như đã thu hồi được gần 800.000 khẩu súng tự chế.
Rồi thì cũng đã thu được các cái thiết bị để lắp đặt súng tự chế.
Đã phát hiện và khởi tố được 3 đối tượng liên quan đến vi phạm về pháo.
Và thu giữ được hơn 50 kg pháo hoa nổ.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Công an Lai Châu tiếp tục triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Trong đó tập trung thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Ra soát, bố trí đủ mạng lưới cộng tác viên tham gia.
Phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng kiểm tra kiểm soát.
Để kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tập trung vào tuyến biên giới, thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát.
Các khu vực giáp biên giới để phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh.
Thẩm lậu vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo vào Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đang tiếp tục lấy lời khai của 30 đối tượng đánh bạc ăn tiền.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 1, hàng chục con bạc đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Tại bãi đất trống trong khu dân cư tại ấp Tà Tây, xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Thì bất ngờ bị lực lượng công an mật phục bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 30 đối tượng.
Tạm giữ số tiền gần 200 triệu đồng, 21 con gà và một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này là do đối tượng Nguyễn Trung Phương, tên thường gọi là Trung Cá Lóc.
trú tại thành phố Rạch Giá đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Mỗi ngày có hàng chục đối tượng đến tụ điểm trên để tham gia đánh bạc.
Số tiền cá cược mỗi trận gà từ vài trăm nghìn đồng đến vài triệu đồng.